Mở đầu bản tin ngày hôm nay sẽ là thông tin về cơn bão số 2.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới suy yếu từ bão số 2.
Các tỉnh, thành phố khu vực Bắc Bộ có mưa to đến rất to.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Để ứng phó kịp thời, giảm thiểu thiệt hại, các bộ ngành địa phương.
Cần tiếp tục theo dõi tình hình thời tiết, triển khai thực hiện ý kiến chỉ đạo.
Của Thủ tướng, Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Văn Thành.
Và công điện số 24 cdqg ngày chín tháng 8 năm hai nghìn.
Của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Theo đó, các tỉnh, thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Quảng Bình.
Thường xuyên theo dõi tình hình thời tiết, thông báo đến chính quyền địa phương.
Và người dân để chủ động kế hoạch khôi phục các hoạt động kinh tế xã hội.
Phù hợp khi đã đảm bảo an toàn.
Các tỉnh miền núi phía Bắc đến Nghệ An thực hiện nghiêm túc các công điện.
Số 24 cdqg của Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Trong đó tập trung vào việc thường xuyên theo dõi các bản tin về diễn biến thiên tai.
Thông báo kịp thời đến chính quyền địa phương và người dân để chủ động phòng tránh.
Đối với các tỉnh miền núi phía Bắc, các địa phương cần rà soát phương án sơ tán dân.
Tại khu vực có nguy cơ cao xảy ra ngập sâu, lũ quét, xa lở đất.
Chuẩn bị lực lượng, phương tiện, trang thiết bị, nhu yếu phẩm theo phương châm 4 tại chỗ.
Để chủ động, sẵn sàng ứng phó với tình huống xảy ra sạt lở, chia cắt.
Đặc biệt, các tỉnh cần triển khai phương án đảm bảo an toàn các hồ chứa và hạ du.
Đặc biệt là các hồ chứa thủy điện nhỏ, hồ thủy lợi sung yếu xả lũ.
Thưa quý vị, các doanh nghiệp đồng loạt giảm giá bán xăng dầu từ 15 h ngày 11 tháng 8.
Giá xăng được điều chỉnh giảm từ 940 đồng đến 1.000 đồng một lít.
Giá xăng dầu, giá dầu diesel cũng giảm 900 đồng một lít.
Thưa quý vị, Thủ tướng đã yêu cầu Bộ Xây dựng phối hợp với các bộ ngành xây dựng dự thảo.
Trình chính phủ trong tháng 8 đề án xây dựng 1 triệu căn hộ nhà ở xã hội cho công nhân.
Và người thu nhập thấp từ nay đến năm 2030.
Thông tin trên đã nhận được sự quan tâm của nhiều người dân.
Trong đó có các đối tượng đang mong muốn được mua nhà ở xã hội.
Chị Bùi Thị Phương Chuẩn hiện là giáo viên mầm non, còn chồng làm công nhân.
Thu nhập hàng tháng của hai vợ chồng chỉ vòn vẹn chưa quá 20 triệu đồng.
Đủ để trả tiền thuê nhà và trang trải cuộc sống.
Nên chưa bao giờ chị nghĩ sẽ mua được nhà ở Hà Nội. Tại hiện tại thì hai vợ chồng đi làm gọi là làm công ăn lương, cho nên là cái mức thu nhập nó cũng khá là thấp. Với mức thu nhập đấy thì hiện tại là chưa mua được nhà, vẫn đang đi thuê ở, và cũng rất là mong muốn là nhà nước có thể có những cái chính sách.
Có những nhà gọi là nhà ở xã hội gì đó để có thể hỗ trợ để những người lao động mà làm việc thu nhập thấp như bọn tôi thì có thể mua được nhà để ở. Không chỉ chị Chuẩn mà hiện nay cả nước có hàng chục nghìn người lao động.
Đang phải đi thuê nhà và mong muốn có được căn nhà.
Để sống ổn định. Tuy nhiên, thu nhập hiện tại và giá cả hàng hóa leo thang.
Thì mong muốn đó khá xa vời.
Nên thông tin Thủ tướng đề nghị lãnh đạo các bộ, ngành, địa phương.
Tổ chức giả soát các dự án nhà ở xã hội, quy hoạch, quỹ đất.
Kế hoạch phát triển nhà ở xã hội, nhà ở cho công nhân.
Người có thu nhập thấp, báo cáo chính phủ trước ngày 15 tháng 8.
Đang nhận được kỳ vọng của nhiều người dân.
Thật ra với cả cái thu nhập của một giáo viên mầm non ý.
Để mà mua được một căn nhà Hà Nội thì rất là khó.
Cho nên nếu mà chính phủ có chủ trương mà nhà ở xã hội.
Thì em rất là mong muốn để có thể mua được để ổn định cuộc sống.
Nhưng bản thân tôi khi nghe thông tin này rất mừng.
Không những là mừng cho tôi và những mừng cho những cán bộ công nhân viên chức khác.
Bởi vì đó là cơ hội để tiếp cận với nhà ở xã hội.
Và tiếp cận với cái giá cả nó ngày càng hợp lý hơn.
Theo Hiệp hội Bất động sản Việt Nam.
Sau 12 năm thực hiện chiến lược phát triển nhà ở quốc gia.
Đến năm 2020.
Và tầm nhìn đến năm 2030.
Đến nay, cả nước đã hoàn thành 7,8 triệu m hai nhà ở xã hội.
Dành cho công nhân, người lao động.
Kết quả này mới đáp ứng khoảng 42% chỉ tiêu đã đề ra.
Trong chiến lược phát triển nhà ở quốc gia.
Lợi nhuận đầu tư thấp.
Trong khi khó tiếp cận nguồn vốn tín dụng ưu đãi.
Được cho là nguyên nhân dẫn tới thiếu hụt nguồn cung của phân khúc này.
Tôi cho rằng là cái câu chuyện về nhà ở xã hội.
Là rất cần thiết phải.
Đặc biệt trong giai đoạn này.
Khi mà thị trường đang mất.
Sự cân đối thì rất cần thiết phải có thêm.
Cái phân khúc nhà ở giá rẻ, nhà ở xã hội.
Và cần phải được đẩy mạnh cái sự quan tâm.
Của chính sách.
Của các cơ quan chính quyền.
Đặc biệt là chính quyền các địa phương.
Đặc biệt là những địa phương có nhiều các khu công nghiệp.
Có lực lượng công nhân đông đảo.
Thì rất cần phải quan tâm đến cái loại hình.
Nhà ở dành cho họ.
Trước sự quyết liệt trong chỉ đạo của Thủ tướng.
Hiện nhiều bộ ngành và các địa phương.
Đang thực hiện rà soát, bổ sung quy hoạch.
Bố trí quỹ đất dành để phát triển nhà ở xã hội.
Nhà ở cho công nhân theo đúng quy định pháp luật.
Sự quyết liệt đó đang nhận được sự kỳ vọng.
Của nhiều người dân.
Công an phường Thanh Bình, quận Hải Châu.
Thành phố Đà Nẵng vừa phối hợp với quần chúng nhân dân.
Ở khu dân cư, khống chế thành công đối tượng.
Hoàng Minh Phong, quê ở tỉnh Thừa Thiên Huế.
Có hành vi dùng dao đâm vợ và mẹ vợ.
Khiến cho hai người này bị thương tích nặng.
Trước đó vào tối ngày 8 tháng 8, do có mâu thuẫn với nhà vợ.
Nên Phong bức xúc đến phòng trọ của bà Nguyễn Thị Phương Loan.
Mẹ vợ và chị Dương Nhi Quỳnh Hương, vợ để trả thù.
Phong muốn gặp con nhưng bị nhà vợ ngăn cấm đuổi đi.
Nên đã dùng dao thủ sẵn đâm trọng thương cả vợ và mẹ vợ.
Lúc này, người dân khu phố thấy tình hình.
Liền xông vào khống chế đối tượng Phong.
Và gọi báo lực lượng công an phường tiếp ứng.
Rất nhanh chóng, công an phường Thanh Bình và người dân.
Đã khống chế, trấn áp kịp thời và tước được dao từ đối tượng Phong.
Đồng thời đưa người bị nạn đi cấp cứu.
Tại cơ quan công an, Phong khai nhận có ý định giết người xong.
Sẽ tự tử.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương cho biết.
Đã khởi tố bắt tạm giam đối với Nguyễn Hữu Thái.
Quê ở Hà Tĩnh, là tổng giám đốc công ty cổ phần thương mại dịch vụ.
Địa ốc Thăng Long Ria, công ty Thăng Long Ria.
Để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tháng 11 năm 2020, công ty Thăng Long Real đã kêu gọi góp vốn.
Và giao bán đất nền tại thị trấn Lai Uyên, Bầu Bàng.
Và đã thu của ba khách hàng với số tiền gần 2,3 tỷ đồng.
Và cam kết từ 4 đến 6 tháng sau khi thanh toán đợt cuối.
Sẽ giao giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho khách.
Tuy nhiên, đến nay, công ty Thăng Long Ria đã không thể thanh toán tiền.
Hay là giao giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho khách hàng.
Làm việc với cơ quan điều tra, Nguyễn Hữu Thái khai nhận.
Đã lừa dối thông tin để nhận tiền đặt cọc.
Và không có đất để giao cho khách hàng.
Vận chuyển 10 kg ma túy tổng hợp dạng đá, đối tượng là Biện Văn Trường.
Trú tại tỉnh Hà Tĩnh đã bị bắt quả tang.
Tại khu vực thị trấn Vũ Quang, huyện Vũ Quang, tỉnh Hà Tĩnh.
Số ma túy trên được vận chuyển trên phương tiện taxi.
Mang biển số 38A.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ 10 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Hai điện thoại di động và một số tăng vật khác có liên quan.
Tại cơ quan chức năng, đối tượng Biện Văn Trường khai nhận đã thuê taxi.
Đưa số ma túy trên về huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh để cất giấu.
Sau đó vận chuyển vào tỉnh Bình Dương giao cho một đối tượng khác.
Để nhận tiền công là 150 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt tạm giam.
Trầm Vân Anh, 30 tuổi, ngụ tại khóm 3, phường 1, thành phố Trà Vinh.
Về hành vi can tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo hồ sơ điều tra, ngày 9 tháng 6, tại khóm 1 phường 5 thành phố Trà Vinh.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Trà Vinh.
Kết hợp phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh.
Phát hiện bắt giữ Đặng Trương Trí Dương, 33 tuổi, ngụ khóm 2 phường 3 thành phố Trà Vinh.
Có hành vi tàn trữ trái phép chất ma túy gồm ba viên thuốc lắc dạng nén.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Dương cùng bạn gái là Trầm Vân Anh.
Ở khóm 3 phường 1 thành phố Trà Vinh, cơ quan chức năng phát hiện thu giữ số lượng lớn ma túy.
Gồm 33 bịch ni lông chứa ma túy, 101 viên nén cùng nhiều dụng cụ dùng để mua bán ma túy.
Qua làm việc bước đầu Dương khai nhận đem ba viên thuốc lắc đến khóm 1 phường 5.
Để bán cho một con nghiện với giá 900 đồng, sau đó bị lực lượng công an bắt giữ.
Đối với số ma túy cơ quan công an khám xét thu giữ, Dương mua ở thành phố Hồ Chí Minh với giá 60 triệu đồng.
Sau đó cùng bạn gái tên Trầm Vân Anh chia nhỏ đem bán lại kiếm lời.
Theo kết quả giám định, số ma túy nêu trên là loại ketamin có trọng lượng 45,9117 gram.
Metafetamin MDMA có trọng lượng 40,80878 gram.
Thông qua công tác điều tra xác minh với tài liệu chứng cứ thu thập được.
Cơ quan công an đủ cơ sở chứng minh Trầm Vân Anh có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó ngày 18 tháng 6.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Dương để điều tra làm rõ về hành vi can tội mua bán trái phép chất ma túy.